Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, kim ngạch xuất khẩu rau quả 6 tháng đầu năm ước đạt 2 tỷ đô la Mỹ, tăng 20,3% so với cùng kỳ năm ngoái. Và Trung Quốc vẫn là thị trường xuất khẩu chính của rau quả Việt Nam.
Đáng chú ý, trong 6 tháng đầu năm, mặt hàng rau quả xuất khẩu sang các thị trường chính đều có kim ngạch tăng khá.
Trong đó Trung Quốc vẫn là thị trường xuất khẩu chính của rau quả Việt Nam, với tỷ trọng chiếm tới 74,6% tổng kim ngạch xuất khẩu hàng rau quả trong 6 tháng đầu năm.
Tương đương với kim ngạch xuất khẩu đạt 1,2 tỷ usd, tăng 18,1% so với cùng kỳ năm 2017.
Ngoài Trung Quốc, trong 6 tháng qua, thị trường Hoa Kỳ tiếp tục nhập khẩu rau quả của Việt Nam với số lượng lớn, khi kim ngạch đạt tới 50,9 triệu đô la Mỹ, tăng 14.
Tại các thị trường khác như Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan.
Kim ngạch xuất khẩu cũng lần lượt tăng 8%, 15,4% và hơn 26% so với cùng kỳ năm 2017.